Cơ quan công an còn phát hiện thêm nhiều nạn nhân là phụ nữ chuyển 800 triệu đồng cho nhóm lừa đảo này.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi đã phát hiện phong tỏa 1 tỷ 600 triệu đồng tiền lừa đảo.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi yêu cầu nhân dân, đặc biệt là phụ nữ, cần nâng cao cảnh giác với thủ đoạn lừa đảo này.
Ai là bị hại của những vụ việc tương tự thì đến phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi để trình báo và được giải quyết.